Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá và lô đề qua mạng.
Với số tiền giao dịch khoảng 900 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã đồng loạt thực hiện lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập đối với 15 đối tượng.
Tham gia đường dây đánh bạc. Qua khám xét, thu giữ gần 156 triệu đồng tiền mặt, 17 điện thoại di động.
Ba máy tính cùng với các vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá và lô đề.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do Bùi Minh Đà, sinh năm 1987, trú tại thành phố Rạch Giá.
Cầm đầu hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay, với khối lượng giao dịch ước tính khoảng 900 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự Bùi Minh Đà cùng với 10 đối tượng khác.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.